Người dân vùng ven biển huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đang rất lo lắng bởi nhiều hồ nuôi tôm trên địa bàn trực tiếp xả nước thải ra bờ biển và gây ra nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Tình trạng này đang đe dọa sự sống của các loài thủy sinh gần bờ và ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của nhiều hộ dân nơi đây.
Dọc ven biển, nhiều đường ống xả thải do những hộ nuôi tôm đấu thẳng ra bờ biển.
Tại những khu vực xả chứa rất nhiều rác, bao ni lông, ruồi nhặng bâu đầy cộng với giọt nước đen ngòm, hôi hám, rỉ ra từ các rãnh kéo dài từ đỉnh núi xuống bốc mùi hôi thối, khó chịu, rất ô nhiễm.
Tình trạng này đã diễn ra ngang nhiên bấy lâu nay nhưng vẫn chưa được xử lý dứt điểm, gây bức xúc cho người dân. Hồ tôm thì biết bao nhiêu khối nước mà trên nhà xóa ra rất là nhiều. Bây giờ đi xuống đây cũng buồn hay nếu mà có phân và thuốc đó, có của tôm men khi nó thừa ra nó lún, bỏ ra nó vẫn còn nó thành bùn trộn thành mùn và cũng thể gây ô nhiễm trong lú xung quanh đây. Con có con đồ nó cũng hiếm có thì nó có hầu thú nó có.
Vùng biển huyện Bình Sơn có tiềm năng để phát triển mạnh về du lịch và nằm trong tổng thể quy hoạch công viên địa chất toàn cầu Bình Châu, Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Vì vậy nếu không có giải pháp chấm dứt ô nhiễm.
Sẽ ảnh hưởng đến đời sống nhân dân vùng ven biển và sẽ gây nên hệ lụy về lâu dài cho ngành du lịch.